Trước thông tin Đà Nẵng phát hiện hai bệnh nhân mắc covid mười chín.
Ủy ban nhân dân huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái đã chỉ đạo đoàn du lịch gồm 39 người là cán bộ.
Giáo viên phòng giáo dục và đào tạo huyện và người thân sau khi trở về từ Đà Nẵng.
Tự cách ly tại nhà ít nhất 14 ngày.
Sau khi xuống đến sân bay Nội Bài, đoàn có xe của công ty du lịch đưa thẳng về thị trấn Mù Cang Chải.
Được biết, đoàn xuất phát từ Mù Cang Chải ngày 22 tháng 7 và đến thành phố Đà Nẵng ngày 23 tháng 7.
Tại đây, đoàn 39 người có đi tham quan, ăn uống, nghỉ dưỡng tại khu du lịch Bà Nà Hills.
Bãi biển Mỹ Khê và chùa Linh Ứng.